Thưa quý vị, một chuyên án ma túy cực lớn vừa được triệt phá, thu giữ 180 kg tăng vật.
Trong đó có loại ma túy nước vui, thuốc lắc và các loại ma túy tổng hợp.
Phải mất nửa năm điều tra, Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng với Công an thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Công an triệt phá thành công.
Cuối tháng 12 năm 2022, qua công tác nắm tình hình tội phạm trên địa bàn.
Công an tỉnh Tây Ninh đã phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Quy mô liên tỉnh, xuyên quốc gia, móc nối với các đối tượng người nước ngoài để đưa ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Tây Ninh đã xác lập chuyên án phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an tp Hcm đấu tranh làm rõ từng thành viên trong đường dây tội phạm trên.
Sau hơn 6 tháng theo dõi, đeo bám các đối tượng, Công an Tây Ninh phối hợp với các đơn vị đã tiến hành bắt đột kích các điểm ở Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Lần lượt bắt giữ 6 đối tượng có liên quan, đồng thời cảnh sát cũng thu giữ được nhiều tang vật gồm 114 kg ketamin, 68 bánh heroin, 25.000 viên thuốc lắc.
Hai kg methamphetamine, 2 kg nước vui, 3 xe máy và một xe ô tô. Tổng số ma túy thu giữ được là 180 kg.
Kịp thời quan tâm động viên các cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án, vào ngày hôm qua 29 tháng 5.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong việc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị có liên quan triệt phá thành công đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Thư khen nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hcm và một số đơn vị liên quan đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 114 kg ketamin, 68 bánh heroin, 25.000 viên thuốc lắc, 12 kg methamphetamine, 2 kg nước vui, 3 xe mô tô, một xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, là gương điển hình trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án số 02 PABCA C04 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Kết quả đấu tranh chuyên án đã thể hiện tính chủ động, sự quyết tâm và tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhất là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh, phản ánh công tác hiệp đồng, chiến đấu tích cực hiệu quả giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ, công an các địa phương và các đơn vị liên quan.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng ghi nhận biểu dương thành tích của các đồng chí, đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án, củng cố tài liệu, chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, hôm nay 30 tháng 5, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Công Minh và Võ Gia Quyến để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.

Đến ngày 20 tháng 5, lực lượng công an đã bắt Minh và Quyến tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do ăn chơi nợ nần nên Minh chủ mưu dựng lên kịch bản để tống tiền mẹ ruột.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Dịch vụ Cộng đồng Việt.
Do Nguyễn Minh Thành, Đoàn Hồng Trương cùng với đồng phạm thực hiện. Sau, các đối tượng đã sử dụng trang web vicộngđồngviet.vn để quảng cáo, giới thiệu, bán.